Tìm hiểu về hai căn bệnh này, xin mời quý vị cùng theo dõi. Và đầu tiên thì xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi. Thưa bác sĩ, theo tôi được biết thì rối loạn cương dương và xuất tinh sớm là một trong những hiện tượng khá phổ biến ở nam giới.
Đây cũng là một vấn đề khá nhạy cảm nên rất nhiều người thường e ngại khi đi khám.
Bác sĩ có thể cho biết là rối loạn cương dương và xuất tinh sớm thì có những cái mức độ khác nhau như thế nào ạ?
Rối loạn cương dương và xuất tinh sớm, hai cái bệnh lý này thì thường đi kèm nhau.
Rối loạn cương dương tức là dương vật không đủ cương cứng để vào trong âm đạo trong quá trình giao hợp.
Hoặc là dương vật không đủ độ cứng để thâm nhập.
Hoặc là dương vật không đủ kích thước.
Hoặc là không có chuẩn về cái giải phẫu.
Cho nên là trong quan hệ giao hợp là gây ra cái vấn đề mặc cảm và làm cho người bệnh cảm thấy là bất lực.
Và.
Xuất tinh sớm là hiện tượng mà giao hợp thời gian rất ngắn, thường là dưới 5 phút.
Hoặc là chưa thâm nhập vào trong âm đạo thì đã xuất tinh rồi.
Hoặc là vừa thâm nhập xong thì đã xuất tinh rồi.
Thì đấy là một cái trường hợp bệnh lý mà nó liên quan đến nhiều nguyên nhân.
Trong đó có cả những nguyên nhân yếu tố thần kinh, cảm xúc và cả những yếu tố về sức khỏe toàn thân.
như là có những yếu tố về sức khỏe toàn thân
Cái bệnh phối hợp hoặc là những cái sang chấn về tâm lý, căng thẳng, lo âu hoặc stress cuộc sống.
Nó cũng làm cho cái rối loạn cương dương xuất hiện và xuất tinh sớm thường hay đi kèm song song.
Vâng thưa bác sĩ, đối với bệnh rối loạn cương dương và xuất tinh sớm thì sẽ có những cái biểu hiện bệnh ra sao?
Và trong trường hợp nào người bệnh sẽ cần đến bệnh viện để thăm khám?
Xuất tinh sớm nó có biểu hiện là quá trình giao hợp không được toàn vẹn.
Không được.
Ưng ý của bạn tình.
Và người bệnh thường không làm chủ được cái quá trình xuất tinh trong quá trình giao hợp.
Và cái rối loạn cương dương thì nó cũng liên quan đến cái vấn đề là không đảm bảo độ cương cứng của dương vật để thâm nhập âm đạo.
Và không đảm bảo được sự duy trì cương cứng sau khi đã xâm nhập.
Bác sĩ có thể chia sẻ về việc điều trị cũng như là kiểm soát bệnh rối loạn cương dương và xuất tinh sớm được không ạ?
Vấn đề điều trị và kiểm soát thì chúng tôi phải được thăm khám người bệnh.
Để chúng tôi tìm được đâu là nguyên nhân đích thực.
Nếu do sang chấn tâm lý thì chúng tôi sẽ động viên, trấn an và tạo cho người ta cái sự tự tin.
Nhưng nếu nguyên nhân là do tổn thương thực thể về thể chất, về nội tiết tố hoặc là về chức năng của bộ máy sinh dục.
Thì chúng tôi phải có cái phác đồ điều trị theo từng nguyên nhân phù hợp.
Hoặc nếu là bệnh kèm theo khác như là tim mạch.
Hoặc là rối loạn thần kinh nội tiết chung của tuyến yên, tuyến giáp.
Hay là những cái bệnh mãn tính như là tiểu đường hay là hô hấp tim mạch mãn tính hoặc xơ gan.
Thì chúng tôi cũng phải điều trị theo thể chất của người bệnh.
Lúc đó mới phục hồi được cái chức năng sinh lý bình thường.
Vâng, chúng tôi rất cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay.
Xuất tinh sớm là hiện tượng khá phổ biến ở nam giới.
Có khoảng 30% đàn ông trên thế giới ít nhất một vài lần trong đời bị hiện tượng này.
Rối loạn cương dương và xuất tinh sớm gây ra tâm lý hụt hẫng, tự ti về bản thân của người đàn ông.
Tình trạng này nếu không được khắc phục sớm sẽ gây nên tâm lý mệt mỏi, chán trường và né tránh chuyện sinh hoạt tình dục.
Khả năng sinh sản giảm sút và nhiều biến chứng nguy hiểm có thể xảy đến.
Để biết chính xác tình trạng sinh lý của mình, nam giới nên thăm khám để được bác sĩ khai thác bệnh sử.
Để điều trị bệnh hiệu quả.
Người bệnh cần xác định rõ nguyên nhân của bệnh từ đâu để có hướng điều trị phù hợp.
Bên cạnh việc sử dụng thuốc, phẫu thuật thì có thể điều trị bằng tâm lý, tập luyện và cả thay đổi nhận thức, thói quen sinh hoạt hàng ngày.
Khoa Tiết niệu Nam học và Thận học Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh quy tụ đội ngũ các chuyên gia đầu ngành nội khoa và ngoại khoa.
Giỏi chuyên môn, tận tâm, luôn tự tin làm chủ những kỹ thuật mới nhất, phát hiện sớm và điều trị hiệu quả các bệnh lý nam khoa.
Giúp người bệnh rút ngắn thời gian nằm viện, hạn chế nguy cơ tái phát, nâng cao chất lượng cuộc sống. Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.